Học sinh tại trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đã phải cấp cứu do ăn phải quả ngô đồng.
Đây là vụ ngộ độc quả ngô đồng thứ hai trong vòng một tuần qua ở tỉnh Nghệ An.
Trước đó, hơn 50 em học sinh ở thị xã Cửa Lò cũng đã phải nhập viện khẩn cấp vì ăn phải quả ngô đồng.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 21 tháng 4.
Một số học sinh lớp 6, lớp 7, trường phổ thông dân tộc nội trú, trung học cơ sở Quỳ Châu đã vào phòng trực giáo vụ để xin thuốc uống do các em có triệu chứng buồn nôn, đau bụng, đi ngoài sau khi ăn quả ngô đồng.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, trực giáo vụ cùng với các giáo viên đã rà soát được tổng số 37 em có triệu chứng như trên.
Ban giám hiệu nhà trường cùng với phụ huynh học sinh đã kịp thời đưa các em đến nhập viện tại trung tâm y tế huyện Quỳ Châu.
Tại đây các y bác sĩ đã trực tiếp thăm khám, truyền dịch và theo dõi.
Sau khi kiểm tra phân tích, nguyên nhân dẫn đến ngộ độc là do các em đã ăn hạt của quả cây ngô đồng trong trường.
Ngày 22 tháng 4, tất cả các em đều đã xuất viện và trở lại trường học tập bình thường.